Nhằm tạo điều kiện cho hội viên hội phụ nữ được tiếp cận các nguồn lực, nguồn vốn để bắt đầu khởi nghiệp.
Trong thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ tp Đà Nẵng đã tăng cường khai thác, giải ngân hiệu quả nhiều nguồn vốn.
Và phối hợp thực hiện tốt chương trình ủy thác ngân hàng chính sách xã hội để chị em phụ nữ khởi nghiệp.
Từ năm 2017 đến nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng đã giải ngân hơn 89 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn quỹ hỗ trợ phụ nữ phát triển cho hơn 4.000 phụ nữ vay vốn kinh doanh, phát triển kinh tế gia đình.
Nâng tổng số phụ nữ được giải ngân của toàn thành phố lên hơn 11.500 trường hợp với hơn 183 tỷ đồng.
Đồng thời các cấp hội đã tín chấp cho hơn 25.000 hộ vay vốn, dư nợ ủy thác hơn 811 tỷ đồng.
Từ sự hỗ trợ của các cấp hội, không chỉ tạo điều kiện cho hàng nghìn hội viên được tiếp cận các nguồn vốn.
Để khởi sự kinh doanh, đầu tư sản xuất, phát triển kinh tế bền vững, vươn lên làm giàu chính đáng.
Mà còn góp phần giải quyết việc làm cho nhiều phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.